Nhằm tuyên truyền thay đổi thói quen của người tiêu dùng trong việc sử dụng các sản phẩm có nguồn gốc từ nhựa.
Một số cửa hàng tại đô thị cổ Hội An đã mạnh dạn sử dụng ống hút được làm từ cỏ sậy.
Việc đưa một sản phẩm mới thay thế cho các loại ống hút nhựa đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo người dân và du khách.
Mua nước uống thảo mộc từ cửa hàng, du khách không khỏi bất ngờ vì ngoài việc được sử dụng đồ uống đựng trong ly giấy.
Còn được sử dụng một loại ống hút khác với bình thường.
Không phải bằng nhựa, ống hút này được làm từ thân cây cỏ sậy, một loại cây phổ biến ở vùng sông nước.
Du khách dù có chút lạ lẫm nhưng sẵn sàng ủng hộ vì đây là việc làm thiết thực, góp phần bảo vệ môi trường. Hàng ngày mình sử dụng ống nhựa nhiều ấy thì mình quen rồi khi mà mình dùng cái ống này ạ. Lần đầu tiên mình sử dụng thì mình cảm thấy rất là khác ạ. Thấy nó có vẻ ngon hơn với cái ống hút thông thường. Nếu như mà có những sản phẩm như thế này thì những quán khác cũng sẽ làm những sản phẩm như.
Du lịch như phố cổ Hội An thì nó sẽ lan truyền cao, thì tính bảo vệ môi trường càng cao nữa. Dự án ống hút cỏ sậy được nhóm các bạn trẻ tại An Nhiên Farm triển khai từ hơn một năm trước tại thành phố Hội An.
Bên cạnh mục đích khuyến khích sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường, các bạn còn muốn phát triển một làng nghề làm ống hút từ cỏ sậy để tạo sinh kế cho người dân tại đây.
Tôi muốn khai thác là chúng tôi cũng muốn bảo tồn mà chúng tôi muốn có một cái nghề thủ công.
Và mong muốn xa hơn là tạo thành một cái làng nghề làm ống hút cỏ sậy ở đây để cho người dân địa phương người ta cũng có sinh kế từ cái dự án tái chế ống hút cỏ này.
Có công dụng tương tự như ống hút nhựa nhưng lại dễ phân hủy, tốt với môi trường.
Nếu các loại ống hút từ thiên nhiên như thế này được nhân rộng, kèm theo đó là sự ủng hộ từ phía người tiêu dùng.
Chắc chắn rằng các sản phẩm thân thiện với môi trường sẽ ngày càng phát triển.
Dần thay thế cho các sản phẩm từ nhựa hay ni lông khó phân hủy.